Trần Tế Xương là một nhà thơ trào phúng trữ tình nổi tiếng.
Một trong những nhà thơ tiêu biểu cuối thế kỷ 19 của nền văn học Việt Nam.
Quê hương Nam Định là nơi ông sống trọn vẹn cuộc đời sáng tạo đặc sắc.
Trong suốt sự nghiệp văn học của mình.
Ông đã để lại cho đất nước nhiều tác phẩm có giá trị đến ngày nay.
Trong chương trình Đời sống nghệ thuật tuần này.
Xin giới thiệu tới quý vị và các bạn chân dung nhà thơ Trần Tế Xương.
Cùng các tác phẩm thơ nổi bật của ông.

Mất năm 1907 ở làng Vị Xuyên, huyện Mỹ Lộc, sau là phố Hàng Nâu.
Nay là phố Minh Khai, phường Vị Xuyên, thành phố Nam Định.
Xuất thân trong gia đình nhà nho nghèo.
Cha là cụ Trần Duy Nhuận, làm chức tự thừa ở Dinh Đốc học Nam Định.
Nhà thơ Tú Xương được đi học sớm và cũng sớm nổi tiếng thông minh.
Có tài đối thơ cực kỳ hay, nổi tiếng cả một vùng.
Dù thông minh giỏi giang, nhưng đường thi cử của Trần Tế Sương lại vô cùng lận đận.
Bắt đầu đi thi từ năm 15 tuổi.
Song mãi đến tận lần thứ tư, năm 1894, nhà thơ mới đỗ tú tài.
Xưng danh Tú Xương cũng bắt đầu từ đấy.
Thử đặt vấn đề cái dịp mà ngày ấy cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20 mà không có Tú Xương.
Thì văn học Nam Định sẽ tẻ nhạt biết bao nhiêu.
Ai là người ghi lại những cái biến đổi ghê gớm.
Khi mà đất nước chúng ta bắt đầu chuyển sang một cái thời kỳ mà nửa phong kiến, nửa thực dân như thế.
Thì chính cụ đã là người mà.
Ghi lại một cái vô cùng sống động bằng văn chương truyền thống, bằng ngôn ngữ Việt Nam thuần Việt.
Không làm thơ chữ Hán nữa mà là những bài thơ của cụ thì người ta được xem như là Tú Xương đã đem đến một cái mới trong thơ đường Việt Nam.
Có lẽ về mặt tư tưởng mà nói thì Tú Xương đã hoàn toàn thoát ly hệ tư tưởng nho giáo.
Trần Tế Sương lấy vợ từ sớm, vợ ông là bà Phạm Thị Mẫn.
Người luôn xuất hiện trong thơ ca của chồng.
Một cách đầy chân thành và xúc động.
Vì nhà nghèo, đông con, công việc lại không ổn định nên cuộc sống gia đình ông rất khó khăn.
Sau nhiều biến cố gia đình, ông chuyển từ ngôi nhà 247 Hàng Nâu về ở nhà mẹ vợ, nay là ngôi nhà số 280 Minh Khai.
Cho đến ngày nay, trải qua nhiều biến thiên của thời cuộc.
Ngôi nhà hai gác gỗ ở phố Minh Khai vẫn còn được chính quyền và nhân dân Nam Định lưu giữ nguyên.
Vẹn. Đây cũng thể hiện tình cảm, sự yêu mến của người dân đất Thành Nam dành cho nhà thơ tài hoa.
Đây là một cái căn nhà mà bác chủ nhà tên là bác Thành.
Thì bằng cái tình cảm của mình cũng như bằng cái sự kỳ công cùng với gia đình lưu giữ cái lầu văn của cụ ở phía bên trong.
Và cách đây khoảng 10 năm thì lãnh đạo tỉnh và thành phố Nam Định cũng đã vận động bác và kết hợp với một số chính sách.
Để gia đình có được một nơi ở mới và bác cũng đã góp phần vào lưu giữ và bàn giao cái căn nhà này.
Nơi có cái các văn của nhà thơ Tú Xương cho chính quyền thành phố Nam Định.
Để thành phố Nam Định xây dựng là một nhà lưu niệm.
Nhưng nơi đây cũng đã chứa đựng những cái tâm hồn hết sức là cao rộng, cao lớn của nhà thơ Trần Tế Xương vào những.

nơi đây là cụ đã sống và sáng tác văn thơ của mình nơi đây là cụ đã sống và sáng tác văn thơ của mình
Đã sống và sáng tác văn thơ của mình. Thì ngôi nhà này được bảo quản khá nguyên vẹn.

năm một nghìn chín trăm linh bảy nhà thơ trần tế xương đột ngột ra đi sau cơn bạo bệnh khi ông vừa trải qua khoa thi thứ tám
Nhà thơ Trần Tế Sương đột ngột ra đi sau cơn bạo bệnh khi ông vừa trải qua khoa thi thứ 8.
Nhà thơ mới 37 tuổi, cái tuổi đủ độ dày, độ chín của cuộc đời và sự nghiệp sáng tác.
Ông đã hóa vào cõi linh của đất thiêng Thành Nam, nơi ông đã sống, đã tận tâm tận hiến sức sống, tâm hồn, tài hoa và nghị lực của mình.
Ngôi mộ của nhà thơ Tú Xương giờ đây được yên vị trong khuôn viên xanh mát của công viên Vị Hoàng tại trung tâm thành phố Nam Định.
Đối với lại nhà văn Tú Xương thì trên địa bàn tỉnh Nam Định thì có một ngôi nhà có cụ ngày xưa sinh sống.
Khu mộ của cụ được xây dựng tại Hồ Vị Xuyên.
Và hiện nay thì đã được Ủy ban nhân dân tỉnh cùng với ngành văn hóa để đầu tư tôn tạo để trở thành cái điểm để nhân dân đến tham quan cũng như là nghiên cứu các văn thơ của cụ.
Khu lăng mộ được nằm cạnh con sông Vị ngày xưa. Thì đây là một cái địa danh hết sức là nổi tiếng.
Làng Vị Hoàng, sông Vị tạo nên một cái cảnh hết sức nên thơ, mà nơi nhà thơ Tú Xương an nghỉ ở đây cũng là một cái địa danh cũng rất là nổi tiếng.
Được nhiều.
Các nhà thơ, nhà văn, các em học sinh đến đây tham quan công viên và cũng như là thăm viếng mộ nhà thơ.
Cuộc đời ngắn ngủi có 37 năm của ông đã nằm gọn trong một giai đoạn bi thương nhất của đất nước.
Chính trong hoàn cảnh này, những sáng tác của nhà thơ Trần Tế Sương đã phản ánh một cách chân thực về bức tranh xã hội thời bấy giờ.
Nếu mà nói đọc thơ mà thấy được cả một thời đại thì chính là thơ Tú Xương.
Đấy là giá trị, chứ nó không lẫn vào đâu cả.
Một cái mặt dân tộc là cụ sử dụng ngôn ngữ dân tộc là thuần Việt, rất thích, rất đẹp. Mà.
Những chữ tình thì ra chữ tình, mà trào phúng ra trào phúng, mà đùa ra đùa mà cụ.
Tất cả những cái tiếng cười toát lên một cái phong cách Tú Xương, đó là một người sống, một kẻ sĩ, một người chỉ đỗ tú tài thôi.
Nhưng mà cái tầm phổ, cái quan tâm mà đến xã hội, đến văn hóa nó rộng. Thì đấy là một cái nhân cách lớn.
Thì có thể nói là với Trần Tế Xương thì mỗi một bài thơ trào phúng hay một bài thơ trữ tình đều là những bức tranh vô cùng sinh động về hiện thực xã hội.
Và từ văn phong cho đến bút pháp và thủ pháp thì có thể nói là Trần Tế Xương là một trong những nhà thơ xuất chúng.
Và không ngẫu nhiên ông đã được đánh giá là thần thơ thánh sự.

trời không chớp bể chẳng mưa nguồn